Bản tin tối nay ngày 7 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm nay có 4.305 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tổng số ca được điều trị khỏi từ trước tới nay là 66.637.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là 8 528 267 liều.
Bộ Y tế cũng cho biết là trong chiều tối ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận 3.540.
Ca nhiễm mới, trong đó một ca nhập cảnh và 3.539 ca ghi nhận trong nước.
Nâng tổng số ca nhiễm của ngày hôm nay lên 7.334 ca nhiễm mới.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quảng Sương đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm các quy định về an toàn lao động, vệ sinh lao động, về an toàn ở nơi đông người.
Xảy ra tại thôn Hiển Tây, xã Quảng Lưu, huyện Quảng Sương, theo Điều 295 Bộ Luật Hình sự.
Trước đó trên địa bàn thôn Hiền Tây, xã Quảng Lưu, huyện Quảng Sương.
Phát hiện một ca dương tính với COVID-19 là lái xe container.
Cho công ty Quang Minh Bình Dương vận chuyển nhu yếu phẩm thiết yếu.
Đã đăng ký tem QR ưu tiên lưu thông trên luồng xanh quốc gia.
Sau khi bệnh nhân này trở về địa phương đã không tuân thủ các quy định về khai báo y tế.
về cách ly y tế, có biểu hiện khai báo lịch trình di chuyển thiếu trung thực.
Đã đi nhiều nơi, tiếp xúc gần với nhiều người khi đang trong thời hạn cách ly tại nhà.
Gây nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19 ra cộng đồng là rất lớn.
Quá trình điều tra truy vết, bước đầu xác định 10 trường hợp thuộc diện F1.
Tiếp xúc gần với bệnh nhân và 79 trường hợp khác có liên quan.
Tất cả các trường hợp này đều đã được thông báo cho địa phương.
Và thực hiện các biện pháp khai báo y tế, theo dõi sức khỏe, cách ly theo quy định.
Lực lượng chức năng huyện Quảng Sương đã tiến hành lập chốt cách ly y tế.
Phong tỏa tạm thời một con ngõ và 7 hộ dân ở thôn Hiển Tây, xã Quảng Lưu.
Để khoanh vùng, khống chế dịch bệnh, không để lây lan ra cộng đồng.
Hai anh em rủ nhau đi bán ma túy đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên phối hợp với bộ đội biên phòng Điện Biên bắt quả tang.
Sáng ngày 7 tháng 8 tại khu vực bản Hát Tao, xã Na Tông, huyện Điện Biên.
Tổ công tác phối hợp phát hiện hai đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành dừng xe để kiểm tra thì các đối tượng liền quay đầu xe tăng ga bỏ chạy.
Lực lượng chức năng đã tiến hành khống chế, bắt giữ đối tượng bảo đảm an toàn.
Tại hiện trường thu giữ 30.000 viên ma túy tổng hợp, hai đối tượng là Lầu A Là.
Sinh năm 1989 và Lầu A Sánh, sinh năm 1991, là hai anh em ruột.
Trú tại xã Na Tông, huyện Điện Biên.
Hai đối tượng khai nhận đã lên khu vực biên giới Việt Lào lấy ma túy.
Từ một đối tượng chưa rõ danh tính đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy công an thành phố Trà Vinh.
Kết hợp với công an phường 5 kiểm tra phát hiện bắt giữ 7 đối tượng tàng trữ.
Tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Các đối tượng gồm Đoàn Hoàng Quân, 33 tuổi, Nguyễn Thị Mỹ Tiên, 21 tuổi.
Huỳnh Anh Vũ 26 tuổi, Vương Quốc Thái 21 tuổi, Hoàng Thị Thanh Hiền 20 tuổi.
Võ Tấn Trường 21 tuổi và Trương Thị Thanh Thúy 20 tuổi.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an thu giữ một viên nén.
Một đĩa có chất bột màu trắng, một số dụng cụ để sử dụng ma túy.
Trường, Quân và Vũ khai nhận các chất này là ma túy, thuốc lắc và ketamin.
Quân đưa tiền, Trường và Vũ trực tiếp đi mua, mang về cho 7 người sử dụng.
Công an huyện Đô Lương cùng phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Nghệ An cho biết vừa phá thành công chuyên án lừa đảo, bắt giữ Nguyễn Phương Duy.
Sinh năm 1990, chú huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản lên đến gần.
trước đó công an thu giữ một viên nén
Đó, đối tượng sử dụng tài khoản Facebook mang tên Nguyễn Công Trí.
Đăng bài bán các mặt hàng điện tử nhằm thu hút sự chú ý.
Sau khi khách hàng đồng ý mua hàng, đối tượng tiếp tục sử dụng các số sim giác.
Để liên hệ người mua với danh nghĩa là đơn vị vận chuyển.
Rồi sử dụng chứng minh nhân dân và nhiều tài khoản ngân hàng mang tên Nguyễn Công Trí.
Để tạo niềm tin cho người mua thực hiện các giao dịch chuyển tiền.
Ngay sau khi nhận được tiền, đối tượng lập tức chặn các liên hệ và tài khoản Facebook của khách hàng.
Sử dụng ứng dụng internet banking trên điện thoại, chuyển tiền sang tài khoản khác để chiếm đoạt.
Khám xét nhà của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ hai điện thoại di động.
Một máy tính laptop, một thẻ ngân hàng, hai USB và nhiều vật chứng khác có liên quan đến hoạt động lừa đảo.
Bước đầu xác định từ đầu năm 2021 đến khi bị bắt.
Duy đã thực hiện hành vi lừa đảo 20 nạn nhân ở nhiều tỉnh thành, chiếm đoạt số tiền gần 200 triệu đồng.
Thưa quý vị, yêu cầu nhiệm vụ được Hà Nội đặt ra trong 15 ngày tiếp tục giãn cách.
Xã hội là phải thực hiện quyết liệt, thực chất hơn nữa các biện pháp chống dịch.
Theo chỉ thị 17 của thành phố Hà Nội dựa trên các nguyên tắc của chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó đảm bảo thực chất, hiệu quả, chắc chắn, chặt chẽ hơn nữa.
Việc giãn cách xã hội theo nguyên tắc người cách ly với người, gia đình cách ly với gia đình.
Kiên quyết yêu cầu người dân ai ở đâu thì ở đó để đảm bảo hiệu quả.
Và khống chế sự lây lan kiểm soát trong thời gian giãn cách xã hội.
Việc nâng cao ý thức của người dân, thay đổi nếp sống, thói quen sinh hoạt phù hợp.
Và quyết liệt thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Là vấn đề đang được đặt ra hiện nay.
Đây là một trong ba chốt kiểm soát phòng chống dịch trên địa bàn phường Ngọc Khánh.
Quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, được thành lập ngay sau khi Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội.
Từ ngày 24 tháng 7.
Vào buổi sáng, lưu lượng người, phương tiện di chuyển qua đây thường xuyên đông.
Trong đợt thực hiện giãn cách tới.
Các lực lượng tham gia tại chốt sẽ tiếp tục tăng cường quân số.
Bố trí phân luồng từ xa, kiểm soát chặt chẽ việc người dân ra đường theo đúng quy định.
Đây là lần thứ hai thực hiện giãn cách theo chỉ thị của Chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Vẫn còn rất nhiều người là tham gia giao thông là chưa chấp hành theo chỉ thị.
Vẫn đi ra đường không đúng quy định.
Chúng tôi sẽ tiếp tục là cố gắng.
Kiểm soát chặt chẽ hơn nữa.
Và sẽ tiếp tục tuyên truyền đến người dân.
Để người dân có công tác phòng dịch tốt hơn.
Phân công lực lượng ra đủ cả ba chốt.
Mỗi một chốt thì là hai người, 2 đến 3 bạn đoàn viên tham gia.
Hỗ trợ cùng với cả lực lượng tuyến đầu.
Để tham gia đóng góp một phần nhỏ.
Để giúp cho cái việc mà kiểm soát những người dân khi ra đường không có.

Công tác phòng dịch của thành phố Hà Nội được ngày một tốt hơn.
Còn tại các chợ, công tác phòng chống dịch được siết chặt.
Người dân hiện đã được phát giấy đi chợ theo giãn cách trong 15 ngày tiếp theo.
Thói quen sinh hoạt hàng ngày của người dân cũng đã thay đổi.
Phù hợp hơn trong bối cảnh tình hình dịch bệnh hiện nay.
Giãn cách để hết dịch bệnh thì mình ủng hộ.
Hầu hết là mình ở nhà thôi.
Có việc thì mình mới đi chợ thôi, không vẫn là chỉ ở nhà.
Cứ khoảng độ.
Một tuần nhiều lắm là đi được hai lần.
Còn như hôm nay chẳng hạn là đi vì ngày mai là ngày mùng.
Mua một ít hoa về để thắp hương thôi.
Mọi người người ta cũng nghiêm chỉnh giữ gìn.
Không có vấn đề gì đâu.
Mà hiện nay là không cho ai lên phòng đâu.
Muốn tiếp khách tiếp biết ở ngoài hết.
Trong 15 ngày giãn cách xã hội vừa qua.
Hà Nội đã quyết liệt truy vết nhanh, không chế được ổ dịch.
Khi phát hiện được ca đầu tiên F0, thực hiện phong tỏa hiệu quả.
Hà Nội cũng đã thiết lập tốt biện pháp bảo vệ vùng xanh.
Tạo ra tổ tự quản bảo vệ xóm nhỏ, ngõ nhỏ.
Tâm lý, ý thức phòng chống dịch cùng sự chung tay của người dân.
Được coi là chìa khóa quan trọng trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19 còn lâu dài.
Đợt giãn cách lần thứ hai này.
Dân ở đây cũng không hoang mang lo lắng gì là đâu.
Cán bộ ở tổ dân phố là cứ phân chia nhau ra.
Để hàng ngày đều có thực hiện cái trực chốt ở đây rất là.
Chia làm 5 ca trong một ngày.
năm ca trong một ngày
Nên là bà con thì thực hiện.
Rất là nghiêm túc.
Đến lượt ai thì đều ra thực hiện chấp hành rất là đúng.
Làm đồ đúng giờ giấc của mình.
Không có ai bà con nào phàn nàn cả.
Ai cũng sẵn sàng tham gia để giữ cái vùng xanh cho nó được tốt.
Thưa quý vị, như vậy Hà Nội sẽ tiếp tục giãn cách xã hội toàn thành phố.
Thêm 15 ngày nữa.
Tức là đến ngày 23 tháng 8.
Trong đó đáng chú ý thì tại công điện mới nhất.
Của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Liên quan đến giãn cách xã hội toàn thành phố.
Thì thành phố sẽ thiết lập 3 vùng an toàn.
Gồm vùng đỏ, vùng cam và vùng xanh.
Vùng xanh là những vùng chưa có người nghi nhiễm.
Hoặc chưa xuất hiện ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Đây là điểm đáng chú ý của thành phố Hà Nội.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh hiện nay.
Hướng tới sẽ thiết lập nhiều hơn nữa.
Những vùng an toàn trong các khu dân cư và tổ dân phố.
Đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Trên quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Quỳnh Văn, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Trung úy Nguyễn Văn Chiến đã bất ngờ.
Bị một chiếc xe tải đâm trúng.
Trước đó vào lúc 20 h tối ngày 6 tháng 8.
Khi đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Covid mười chín trên quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Quỳnh Văn, huyện Quỳnh Lưu.
Trung úy Nguyễn Văn Chiến sinh năm 1995.
Cán bộ đội an ninh công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đã bất ngờ bị một chiếc xe tải lưu thông nhanh tông trúng.
Và ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Trung úy Nguyễn Văn Chiến đã được đưa đi cấp cứu.
Song do vết thương quá nặng nên anh đã không qua khỏi.
Công an tỉnh Nghệ An đã phối hợp với lực lượng liên quan.
Tích cực điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Thưa quý vị, cách đây 2 tuần, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn kêu gọi.
Và Sở Y tế tp hcm có thư ngõ gửi đồng nghiệp trong lĩnh vực y tế.
Khẩn thiết kêu gọi toàn bộ hệ thống y tế tham gia chống dịch tại thành phố.
Đến nay đã có hơn 7.000 lượt người đăng ký tình nguyện.
Vào thành phố Hồ Chí Minh tham gia chống dịch.
Trong số hơn 7.000 lượt tình nguyện viên đăng ký thì có gần 800 cán bộ y tế.
Đang công tác tại các cơ sở y tế tư nhân và công lập, người đã về hưu.
Số còn lại là lực lượng sinh viên và các ngành nghề.
Hiện tại 2.500 người đã nhận nhiệm vụ và đang hỗ trợ tích cực.
Trong công tác thu dung chăm sóc và điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Tại nhiều địa điểm.
Số lượt đăng ký vẫn đang tăng lên.
Những người đã đăng ký đã sẵn sàng và đang chờ lệnh điều động.
Của Bộ Y tế lại lên đường.
Ngoài ra đã có nhiều chuyến hàng vận chuyển các thiết bị y tế.
Như thiết bị máy thở chức năng cao, máy lọc máu, máy xét nghiệm, thuốc men.
Từ Hà Nội vào đã được đưa tới các bệnh viện giải chiến.
Các khu điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Đoàn cán bộ nhân viên bệnh viện Bạch Mai gồm 210 thành viên.
Đã có mặt tại bệnh viện giải chiến 16 để chuẩn bị cho khu hồi sức tích cực hoạt động.
Để nhanh chóng triển khai đơn vị labo xét nghiệm phục vụ chẩn đoán điều trị bệnh nhân.
Trước đó, 300 y bác sĩ của Bệnh viện Việt Đức cùng hàng trăm thiết bị y tế.
Đã đến thành phố hỗ trợ lập và điều hành các trung tâm hồi sức tích cực covid mười chín.
Hiệp hội các doanh nghiệp khu công nghiệp tp hcm, viết tắt là HPA, vừa có đề xuất.
Xây bệnh viện dã chiến ngay tại khu công nghiệp, gửi Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Và ban chỉ đạo phòng chống dịch cùng các bên liên quan.
Đây được xem là giải pháp nhằm để không để đứt gãy chuỗi sản xuất và điều trị cho công nhân.
Theo HBA, tính đến đầu tháng 8, có gần 50% doanh nghiệp của 17 khu chế xuất, khu công nghiệp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đăng ký thực hiện ba tại chỗ. Sau thẩm định có gần 84% trong số này đạt quy chuẩn ba tại chỗ.
Còn 92 nhà máy đang bổ sung thêm các điều kiện cần thiết.
Để tiếp tục hoạt động và duy trì chuỗi sản xuất, tránh đứt gãy và mất đơn hàng.
Hba kiến nghị thành phố cho phép xây dựng bệnh viện dã chiến tại các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Cùng với đề xuất xây bệnh viện dã chiến, HBA cũng kiến nghị cơ quan y tế các cấp và bệnh viện.
Hỗ trợ doanh nghiệp về mặt kỹ thuật nghiệp vụ y tế, tạo điều kiện cho từng nhà máy doanh nghiệp.
Chủ động xét nghiệm nhanh theo quy trình giám sát công nhân viên tại chỗ.
Thưa quý vị, Bộ Y tế vừa ban hành hướng dẫn về việc áp dụng biện pháp phòng chống dịch.
Đối với người về từ khu vực có Covid-19, những trường hợp không bắt buộc phải đi cách ly.
Sẽ phải hội tụ một số điều kiện sau.
Phải tiêm đủ liều vaccine và mũi tiêm cuối cùng ít nhất phải đủ 14 ngày. Người đã được điều trị.
Khỏi bệnh Covid-19. Tuy nhiên, những người này phải tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày.
Và phải thực hiện đúng đủ hai lần xét nghiệm vào ngày đầu tiên về tới địa phương và ngày thứ bảy.
Đối với người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín phải tự cách ly ở nhà trong mười.
Ngày và tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 14 ngày tiếp theo. Đối tượng này phải xét.
Nghiệm ba lần vào ngày đầu tiên, ngày thứ bảy và ngày thứ 14 trong thời gian cách ly y tế.
Tại nhà. Trường hợp đi qua khu vực có dịch mà không dừng đổ thì không phải thực hiện biện pháp.
Cách ly y tế, Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các địa phương đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16.
Yêu cầu người dân không di chuyển đến địa phương khác cho đến khi hết thời gian giãn cách.
Theo công điện 1063 trên cdttg. Trường hợp đặc biệt được cho phép di chuyển đến địa phương khác.
Phải thực hiện các biện pháp phòng chống dịch như đối với những người về từ khu vực có dịch covid mười chín.
Đến chiều ngày 7 tháng 8, Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng đã xác định tổng số.
Ca mắc Covid-19 mới phát hiện tại thành phố Đà Lạt là 31 trường hợp.
Trong số đó có 27 ca liên quan đến công ty trách nhiệm hữu hạn Sợi Đà Lạt đóng tại địa bàn.
Tính đến 15 giờ chiều nay, tổng số ca nhiễm SARS-CoV-2 tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sợi Đà Lạt là 31 ca, trong đó có 28 ghi nhận trong sáng ngày 7 tháng 8.
Ba ca đã được gắn mã bệnh nhân ngày 6 tháng 8.
Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn sợi Đà Lạt có 217 công nhân.
Hiện công ty trách nhiệm hữu hạn sợi Đà Lạt đã bị phong tỏa và ngừng hoạt động. Hiện công ty trách nhiệm.
Được xác định là ổ dịch Covid 19 lớn nhất tại tỉnh Lâm Đồng tính đến thời điểm này.
Toàn tỉnh Lâm Đồng hiện 92 F, trong đó có 16 người đã khỏi và ra viện.
Để tăng cường phòng chống dịch, từ 19 h ngày 6 tháng 8.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã quyết định thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 CTTG tại hai xã Trạm Hành và Xuân Trường thuộc thành phố Đà Lạt.
Đây là những địa phương nằm trên khu vực có công ty trách nhiệm hữu hạn sợi Đà Lạt hoạt động.
Tiếp tục với một số thông tin đáng chú ý khác về an ninh trật tự.
Trong ngày 7 tháng 8, Công an phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Cho biết đang tạm giữ hai đối tượng sử dụng chất ma túy, lái xe ô tô đánh võng trên đường.
theo đó trưa cùng ngày hai thanh niên đi chung trên ô tô mang bị kiểm soát sáu mươi a tám mươi chín nghìn chín trăm sáu mươi bốn
Chạy từ hướng Biên Hùng phường Trung Dũng.
Về hướng đường Nguyễn Ái Quốc thì bị tổ kiểm tra kiểm soát cơ động số 13.
Công an tỉnh Đồng Nai đang thực hiện nhiệm vụ về việc chấp hành giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Tuy nhiên, đối tượng đã không dừng lại theo hiệu lệnh mà điều khiển xe lạng lách đánh võng.
Và bỏ chạy đến đường Trần Hưng Đạo, khu vực ngã ba vườn mít.
Lúc này tổ kiểm soát kiểm tra cơ động số 14 ra hiệu lệnh dừng xe.
Nhưng chiếc xe vẫn tiếp tục lạng lách đánh võng bỏ chạy về hướng đường Nguyễn Ái Quốc.
Ngay sau khi nhận được tin báo, tổ 18 đang làm nhiệm vụ ở chốt chặn này.
Đã phối hợp với tổ 13 và 14 truy đuổi bắt chặn được xe và bắt giữ hai đối tượng.
Qua kiểm tra và test nhanh chất ma túy, kết quả cả hai thanh niên đều dương tính với chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản xử lý các vi phạm của hai đối tượng này.
Thưa quý vị, bất chấp dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến phức tạp trên địa bàn huyện Định Quán.
Tỉnh Đồng Nai, nhiều đối tượng tụ tập chạy xe với tốc độ cao gây mất an ninh trật tự.
Và gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến công tác phòng chống dịch ở địa phương.
Với các vi phạm này, các đối tượng đã bị cơ quan chức năng khởi tố.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán cho biết, đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, áp dụng cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Minh Vương, 21 tuổi.
Lê Minh Trí Tài 22 tuổi, Dương Tấn Quang 22 tuổi, Đỗ Minh Trung 18 tuổi, Võ Trường An 21 tuổi.
Nguyễn Phước Hải, 21 tuổi, Đinh Thanh Phong, 20 tuổi, đều ngụ huyện Định Quán.
Để điều tra làm rõ về hành vi gây rối trật tự công cộng. Các quyết định trên đã được.
Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn. Trước đó, khuya ngày 24 tháng 7, tổ tuần tra.
Đảm bảo an ninh trật tự phòng chống dịch Covid 19 đã phát hiện khoảng 30 đối tượng.
Đang tụ tập đua xe trên quốc lộ 20 thuộc xã Túc Trung, huyện Định Quán.
Qua đấu tranh, nhóm đối tượng trên đã khai nhận thông qua mạng xã hội đã hẹn nhau tụ tập đua xe.
Theo hình thức tự bắt cặp đua với nhau, khi chạy được khoảng 4 vòng thì bị lực lượng công an phát hiện truy bắt. Dạ, em biết đang thực hiện Thủ tướng Chính phủ chỉ thị 16 nên bạn bè rủ rê lôi kéo em nên biết hành vi đó là sai. Ngày 24 Dương nhắn tin em.
Rủ ly lên 96 lúc 10 giờ đua xe, xong rồi chạy lên nhà Phong, rồi tụ đi với Dương với Phong lên 96 rồi cái đua được chạy được hai ba vòng cái mấy anh công an lên rồi tụi em bỏ chạy. Quốc lộ 20 là tuyến đường huyết mạch vận chuyển hàng hóa cho nhiều tỉnh thành.
Nên lưu lượng xe tham gia lưu thông là rất lớn. Việc tụ tập đua xe, cổ vũ đua xe trái phép không.
Chỉ ảnh hưởng đến việc phòng chống dịch Covid 19 mà còn gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Gây nguy hiểm cho các phương tiện lưu thông.
Do đó, lực lượng chức năng sẽ thường xuyên tổ chức kiểm tra, xử lý nghiêm các vi phạm.
Trong chiều ngày 6 tháng 8, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Bình Thuận.
Phối hợp cùng công an huyện Hàm Thuận Bắc đã mời đối tượng Lương Quang Bảo.
Sinh năm 1981, trú tại địa bàn, lên trụ sở công an để làm rõ hành vi xúc phạm trực tiếp.
Đến cá nhân tổ chức trong hoạt động phòng chống dịch Covid-19.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lương Quang Bảo khai nhận thông qua việc sử dụng mạng xã hội Facebook.
Đã tiếp nhận nhiều nguồn thông tin xấu độc từ các hội nhóm chống phá đảng nhà nước.
Đăng tải nhiều nội dung, hình ảnh, bài viết, đồng thời chia sẻ bài viết của các cá nhân tổ chức phản động.
Trong và ngoài nước theo xu hướng tiêu cực xã hội, bất mãn với chính quyền các cấp.
Nội dung nói xấu đảng, nhà nước.
Điều này gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín danh dự của các đồng chí lãnh đạo.
Cũng như vai trò vị trí lãnh đạo của Đảng và nhà nước ta.
Đặc biệt thời gian gần đây, trong khi cả nước đang chung tay để phòng chống dịch Covid-19.
Xong đối tượng Bảo lại sử dụng Facebook cá nhân đăng tải chia sẻ nhiều thông tin.
Xuyên tạc tình hình, chủ trương về công tác phòng chống Covid 19.
Xúc phạm trực tiếp đến cá nhân tổ chức trong hoạt động phòng chống dịch covid mười chín.
Cơ quan công an đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với đối tượng Lương Quang Bảo.
Và tham mưu lãnh đạo công an tỉnh ra quyết định xử phạt hành vi thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc vu khống, xúc phạm uy tín của tổ chức danh dự và nhân phẩm của cá nhân.
Được quy định tại Nghị định 15/2020 NDCP của Chính phủ.
Qua đây, cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân không đăng tải chia sẻ thông tin sai sự thật.
Thông tin chưa được kiểm chứng trên các trang cá nhân để tránh vi phạm pháp luật.
Lực lượng chức năng tỉnh Bình Thuận vừa bắt giữ đối tượng sử dụng xe tải trộm cắp.
Để vượt chốt kiểm dịch Covid-19, sau đó còn tông vào xe đặc chủng cảnh sát giao thông khi bị truy đuổi.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Xuân Thịnh, 27 tuổi, ngụ xã An Bình, thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai.
Trước đó vào khoảng 21 h 45 phút ngày 6 tháng 8, xe tải biển kiểm soát 77 XA 1480 vượt chốt kiểm soát dịch Covid-19 số 1.
thuộc huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận và tăng ga bỏ chạy.
Cán bộ cảnh sát giao thông tại chốt đã dùng xe ô tô chuyên dụng đuổi theo, ra hiệu yêu cầu xe này dừng lại.
Tuy nhiên tài xế này không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Nhận được tin báo, một tổ cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên đường.
Đã phối hợp với lực lượng tại chốt kiểm dịch để cùng truy đuổi.
Khi xe cảnh sát giao thông vượt lên trước để triển khai chặn dừng phương tiện.
Tài xế xe tải đã điều khiển xe tông thẳng vào đuôi xe cảnh sát giao thông phía trước.
Cú tông khiến xe tải này lao vào giải phân cách cứng rồi văng ra va chạm vào xe ô tô cảnh sát giao thông cùng truy đuổi khác.
Khiến cả hai xe bị hư hỏng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã khống chế và tạm giữ Nguyễn Xuân Thịnh đưa về đội cảnh sát giao thông số 1 tại huyện Tuy Phong.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng khai xe tải mà mình cầm lái là xe vừa trộm cắp ở tỉnh Bình Định.
Trên đường đưa chiếc xe này đi tiêu thụ thì bị bắt.